Ngày 19 tháng 12 theo giờ Việt Nam, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký ban hành luật chi tiêu ngắn hạn trong 2 ngày nhằm ngăn chặn nguy cơ chính phủ bị đóng cửa khi nguồn ngân sách hiện nay hết hạn.
Luật chi tiêu ngắn hạn vừa được Tổng thống Donald Trump ký ban hành đã được hai viện Quốc hội Mỹ thông qua trước đó nhằm ngăn chặn chính phủ đóng cửa do hết ngân sách và cho các nhà lập pháp có thêm thời gian đàm phán thỏa thuận về hỗ trợ COVID-19.
Cũng như dự luật chi tiêu chính phủ mới, các nghị sĩ đang chạy đua với thời gian để vừa thông qua gói cứu trợ COVID-19 trị giá 900 tỷ đô la Mỹ, vừa phê chuẩn dự luật ngân sách liên bang trị giá 1.400 tỷ đô la Mỹ trước khi Quốc hội Mỹ bước vào kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới.